Tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam phối hợp cùng Trung tâm Hỗ trợ Hội nhập Quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức hội thảo Cuộc chiến thương mại Mỹ Trung, triển vọng và rủi ro với doanh nghiệp xuất nhập khẩu Việt Nam.
Việt Nam là nước đứng thứ 12 về quy mô xuất khẩu, đứng thứ 5 về quy mô thương mại với Mỹ.
Với chiều hướng và chính sách gia tăng bảo hộ của Mỹ hiện nay, rủi ro lớn nhất với Việt Nam là Mỹ sẽ đưa ra các rào cản về thuế.
Về kỹ thuật đối với các nước đang có thặng dư thương mại với Mỹ.
Điều này sẽ ảnh hưởng đến hàng hóa của Việt Nam.
Một số mặt hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam vào Mỹ như dệt may, điện tử, điện thoại có thể là đối tượng bị nhắm đến.
Bên cạnh đó, rủi ro về gian lận thương mại khi hàng Trung Quốc tìm cách núp bóng hàng Việt Nam.
Tình hình một số nước lớn như Trung Quốc sẽ đẩy mạnh liên kết song phương và khu vực để tập hợp lực lượng nhằm giảm thiểu các tác động của xung đột.
Vì thế, Việt Nam cũng phải tính toán để có đủ điều kiện về kỹ thuật, về năng lực thì mới tham gia được cuộc chơi này.